Chiều nay 22 tháng 3, thông tin từ Bộ Y tế cho biết đã xác định thêm 5 bệnh nhân dương tính.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số người mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 99 trường hợp.
Ca bệnh thứ 95, bệnh nhân nam, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France.
Số hiệu AF 258 số ghế 34G tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân có đau họng, ho nhưng chưa sốt, không khó thở và được chuyển.
Về khu cách ly tập trung tại quận 12, hiện bệnh nhân được chuyển cách ly điều trị.
Tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh thứ 96, bệnh nhân nữ 21 tuổi, địa chỉ ở quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân từ Pháp về Việt Nam quá cảnh tại Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates.
Mang số hiệu EK 392, số ghế 30E và nhập cảnh sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 19 tháng 3.
Sáng ngày 20 tháng 3, bệnh nhân được đưa về khu.
Cách ly tập trung và được khám sàng lọc phát hiện có sốt, ho.
Chuyển Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm cách ly điều trị, lấy mẫu xét nghiệm.
Ca bệnh thứ 97, bệnh nhân nam 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, tp Hcm.
Bệnh nhân ở Malaysia trong 2 tuần trước khi về Việt Nam.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay của hãng hàng không Air Asia.
Số hiệu AK 1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất cùng ngày.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có đến quán bar Buddha.
Nơi bệnh nhân số 91 cũng tới cùng ngày.
Đến ngày 30 tháng 3, ngày 20 tháng 3, khi biết thông tin về bệnh nhân số 91.
Bệnh nhân số 97 đã tới phòng khám đa khoa FV Sài Gòn quận 1 để khai báo tiền sử dịch tễ.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm cách ly lấy mẫu xét nghiệm.
Ca bệnh thứ 98 là bạn cùng phòng với bệnh nhân số 97.
Bệnh nhân nam này 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân cũng từ Penang, Malaysia.
Lên chuyến bay của hãng hàng không AirAsia mang số hiệu AK 1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 6 tháng 3.
Trong quá trình lưu trú tại tp hcm, bệnh nhân có cùng bệnh nhân số 97 đến quán bar Butha vào ngày 14 tháng 3.
Đến ngày 20 tháng 3, biết thông tin về bệnh nhân số 91.
Hai bệnh nhân số 97 và 98 đã tới phòng khám đa khoa FV Sài Gòn, quận 1 để khai báo tiền sử dịch tễ.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp Hcm cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Ca bệnh số 99, bệnh nhân nam 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở quận Bình Thạnh, tp hcm.
Ngày mười 7 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France số hiệu AF258.
Số ghế 33H tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân không có triệu chứng bệnh và được chuyển về khu cách ly tập trung tại quận 12.